Tỉnh Thanh Hóa hiện có trên 48.000 hecta rừng thuộc diện trọng điểm cháy.
Và trong đợt nắng cao điểm này, mức độ cảnh báo đã lên tới cấp 5, tức là mức cao nhất.
Lực lượng kiểm lâm tỉnh Thanh Hóa đang gồng mình giữa nắng nóng.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền và người dân địa phương để bảo vệ rừng.
Hectare diện tích rừng này thuộc địa bàn quản lý của hạt kiểm lâm thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Chốt trực kiểm lâm nằm cách vặt rừng vài cây số.
Tán cây có thể che ánh nắng mặt trời nhưng không cản được hơi nóng bốc lên từ mặt đường.
Ngoài một tiếng nghỉ trưa, từ sáng đến tối, anh Lê Văn Nam phải ngồi ở đây để túc trực.
Và sẵn sàng phối hợp với các lực lượng để xử lý các sự cố cháy rừng có thể xảy ra. Công việc của tôi là ở chốt điểm trực cháy rừng. Khi xảy ra có khói, đám khói nhỏ hoặc to, tôi quan sát thấy tôi sẽ báo cáo đến các cấp chính quyền gần.
Nhất để huy động lực lượng hỗ trợ chữa cháy. Hạt Kiểm lâm thành phố Thanh Hóa có nhiệm vụ quản lý 600 hecta rừng tại huyện Đông Sơn.
Triệu Sơn và thành phố Thanh Hóa.
Mặc dù diện tích không nhiều so với các vùng khác, nhưng có nhiều hộ dân sống gần rừng.
Mà chủ yếu lại là rừng thông.
Trong mùa nắng nóng năm nay, toàn bộ cán bộ của hạt đều được huy động để trực chốt.
Biện pháp chúng tôi thực hiện đang hiệu quả nhất là sáng sớm tuyên truyền lưu động hoặc là loa.
Trên loa phát thanh để cảnh báo, thông báo đến tất cả nhân dân nghe biết thực hiện phòng chống cháy rừng.
Cái thứ hai là bố trí nhân lực canh phòng lửa rừng 20 điểm trực ở địa bàn thành phố.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay thời tiết đang ở giai đoạn nắng nóng cao điểm.
Nguy cơ cháy rừng đang ở mức báo động.
Để chủ động các biện pháp phòng ngừa cháy rừng có hiệu quả, các ngành, đơn vị, chủ rừng cần tập trung xây dựng.
Và thực hiện các phương án giải pháp phòng chống cháy rừng phù hợp.
Với đặc điểm tình hình của từng địa phương, làm tốt công tác phòng chống cháy rừng trong thời gian tới.